Trong hai ngày 19 và 20 tháng 12, do ảnh hưởng của bão số 15 vào Biển Đông kết hợp với gió mùa đông bắc thổi mạnh.
Đã gây ra thiệt hại về nhà cửa và tài sản của người dân nhiều địa phương tỉnh Bình Thuận.
Trên vùng biển Phú Quý có gió mạnh cấp 8, giật cấp 10, sóng biển cao 3 đến 4 mét.
Có 70 cơ sở và hộ gia đình với 1.073 lồng bè nuôi hải sản.
Tại khu vực Lạch Dù, thôn Triều Dương, xã Tam Thanh, huyện Phú Quý bị ảnh hưởng.
Thống kê ban đầu có 16 hộ bị ảnh hưởng cá nuôi thoát ra ngoài, hư hại về lồng bè.
Ba hộ có lồng bè trôi giạt vào bờ hư hỏng hoàn toàn, ước thiệt hại khoảng 2,1 tỷ đồng.
Cùng với đó, do sóng to và triều cường đã làm sạt lở 12 mét bờ kè ở xã Long Hải.
Và 30 mét bờ biển ở xã Ngũ Phụng bị xâm thực.
Tại thành phố Phan Thiết, gió mạnh kết hợp triều cường dâng cao.
Biển xâm thực gây thiệt hại về tài sản của người dân thôn Tiến Đức, xã Tiến Thành.
Theo thống kê, có 11 căn nhà bị sập hoàn toàn, hơn 1.000 mét bờ biển bị sạt lở.
Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết đã chỉ đạo chính quyền xã Tiến Thành và các cơ quan chức năng.
Nhanh chóng triển khai các biện pháp hỗ trợ ban đầu cho các hộ dân bị ảnh hưởng.
Đồng thời tích cực hỗ trợ các hộ dân gia cố các căn nhà có nguy cơ bị đổ để đảm bảo an toàn tính mạng.